Để phục vụ cho việc thi công nhà ga S12, tuyến đường sắt đô thị Nhổn, ga Hà Nội.
Từ ngày hôm nay, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiến hành rào chắn đường Trần Hưng Đạo.
Theo đó, Sở sẽ tiến hành thu hẹp lòng đường đoạn từ nút giao Lê Duẩn đến tòa nhà Ngân hàng Đại Dương.
Còn lại 5 mét để tổ chức giao thông theo một chiều hướng từ Lê Duẩn đi vào Quán Sứ.
Các phương tiện có thể đi theo hướng Trần Hưng Đạo, Quán Sứ, Lý Thường Kiệt, Lê Duẩn.
Hoặc Trần Hưng Đạo, Trần Bình Trọng, Trần Quốc Toản, Lê Duẩn.
Bên cạnh đó, hai tuyến xe buýt 03A, 11 cũng được điều chỉnh đi theo lộ trình Trần Hưng Đạo, Quán Sứ, Lý Thường Kiệt, Lê Duẩn.
Giữ nguyên hai tuyến là tuyến 38 và tuyến xe Bảo Yến đi theo hướng Lê Duẩn, Trần Hưng Đạo.
Tiến độ thi công theo kế hoạch kéo dài khoảng 15 tháng.